Sau khi bị cảnh cáo thẻ vàng, tất cả các lô hàng thủy sản của Việt Nam sẽ bị kiểm tra khi xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Nếu không giải quyết được vấn đề khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định, Việt Nam sẽ bị áp dụng thẻ đỏ.
Khi đó, tất cả sản phẩm thủy sản khai thác của Việt Nam sẽ bị cấm xuất khẩu vào EU.
Và trước tình trạng này thì hôm nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia về chống khai thác hải sản bất hợp pháp đã họp lần thứ nhất để bàn giải pháp tháo gỡ.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, chủ trì buổi họp.
Ngay sau khi EC cảnh báo thẻ vàng, cả hệ thống chính trị nước ta đã tập trung thực hiện các giải pháp để khắc phục khuyến nghị của EC.
Tuy nhiên, tình trạng các tàu cá của Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài vẫn diễn ra.
Đặc biệt trong 5 tháng đầu năm 2019 đã xảy ra 41 vụ với 69 tàu và 271 ngư dân vi phạm khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài.
tại cuộc họp phó thủ tướng chính phủ đã đề nghị các tàu cá của việt nam
Dũng đã nhấn mạnh việc triển khai đồng bộ các giải pháp khắc phục thẻ vàng EC.
Là nhiệm vụ trọng tâm của cả hệ thống chính trị để hướng tới nghề khai thác thủy sản bền vững.
Phải ngăn chặn chấm dứt tình trạng tàu cá và ngư dân Việt Nam vi phạm khai thác trái phép tại vùng biển của nước ngoài.
Trong 5 năm tới chúng ta làm nào để hiện đại hóa cái hậu cần nghề cá, nâng cao chất lượng các hệ thống cảng cá để đảm bảo kiểm soát được tàu cá về như nào, kiểm soát được nguồn gốc như nào.
Phó Thủ tướng còn yêu cầu cần tập trung quyết liệt.

Để có cơ cấu khai thác, cơ cấu nuôi trồng thủy sản phù hợp khắc phục tình trạng hiện nay.
Chúng ta đang tập trung cho khai thác quá nhiều, trong khi đó nguồn lợi hải sản trong vùng biển của nước ta có hạn.